Lực lượng đặc nhiệm của quân đội Pakistan đã nổ súng tiêu diệt 33 phần tử khủng bố và giành lại quyền kiểm soát một đồn cảnh sát bị chiếm giữ trước đó.
Vụ việc xảy ra tại một văn phòng thuộc Cục chống khủng bố ở thành phố Bannu thuộc tỉnh Khyber Pakhtunkhwa.
Báo cáo trước Quốc hội nước này, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Pakistan cho biết tất cả các phần tử khủng bố này đều thuộc nhóm Taliban tại Pakistan.
Trước đó vào ngày 18 tháng 12, các tay súng của nhóm Taliban tại Pakistan vốn đang bị bắt giữ tại đồn cảnh sát Banu đã cướp súng của các nhân viên an ninh đang làm nhiệm vụ và bắt những người này làm con tin.
Các phần tử này còn xả súng vào các nhân viên an ninh, làm bị thương hai người.
Taliban tại Pakistan là nhóm có liên hệ với lực lượng Taliban vốn trở lại nắm quyền ở Afghanistan hồi năm ngoái.
Nhóm Hồi giáo cực đoan này gia tăng các vụ tấn công kể từ khi đơn phương thông báo chấm dứt thỏa thuận ngừng bắn.

các phần tử này còn xả súng vào các nhân viên an ninh đang làm nhiệm vụ và bắt những người này làm con tin